Rất lớn được phân làm 3 tầng với bề dày mỗi tầng là 3 đến 4 mét, khoảng 2 triệu mét khối đất đá bị sạt lở tại đây. Trên tuyến đường 71 hiện đang có 10 xe múc, xe ủi sẵn sàng triển khai nhiệm vụ mở đường khi điều kiện thời tiết thuận lợi.
Ngoài ra có 5 xe múc xe ủi đã tập kết tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, sẵn sàng tham gia công tác khôi phục tuyến đường 71.
Bên trong khu vực thủy điện Rào Trăng Ba hiện nay có hai máy ủi, máy xúc.
Lực lượng cứu hộ đang cố gắng sử dụng phương tiện tại chỗ này để đào bới tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Viettel Thừa Thiên Huế, chi nhánh Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội cũng đang tập trung thiết lập hệ thống thông tin liên lạc vào thủy điện Rào Trăng Ba.
Để phục vụ công tác tìm kiếm cứu hộ nạn nhân mất tích, phấn đấu hoàn thành trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, mưa lớn cùng với việc các hồ chứa trên địa bàn Hà Tĩnh xả lũ đã khiến cho vùng hạ du hồ Kẻ Gỗ bị ngập nặng.
Khẩn trương triển khai các phương án ứng phó cùng với các lực lượng khác, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Các huyện Cẩm Xuyên, Thạch Hà để giúp người dân nhanh chóng sơ tán khỏi vùng nguy hiểm.
Tại địa bàn huyện Cẩm Xuyên, nhất là các xã vùng hạ du của hồ Kẻ Gỗ là địa bàn bị ngập nặng, địa bàn bị cô lập, chia cắt hoàn toàn.
Nhiều hộ gia đình rơi vào tình trạng nguy cấp cần phải đưa đến nơi an toàn.
Trước tình thế đó, trong chiều ngày 19 tháng 10, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã cứu và đưa hơn 450 người dân.
Trong đó chủ yếu là trẻ em và người già đến vị trí an toàn.
Coi như là chồng mà đi rồi là mẹ một thằng con út này là qua giờ là ngồi đến trà này đây.
Ướt hết trơn rồi, chứ trong nhà ướt sạch, nước lên đến nóc rồi.
Bây giờ may nhờ đội cứu hộ cứu nạn họ cứu, họ giúp ra đây.
Mà chứ trong phố là đang còn nhiều hoàn cảnh là đang bị mắc kẹt.
Nhờ đội cứu hộ cứu nạn vào giúp đỡ người dân với.
Đặc biệt, các xã vùng hạ du hồ Kẻ Gỗ như xã Cẩm Duệ, Cẩm Thành, Cẩm Mỹ.

Là những địa bàn bị ngập sâu, tất cả các hộ dân ở xã này bị cô lập hoàn toàn.
Nhiều nhà bị ngập sâu tới tận mái nhà.
Trước tình thế khẩn cấp, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp dùng xuồng máy tiếp cận, di rời hàng trăm người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đưa lên nơi trú ẩn an toàn, nhất là người già và trẻ nhỏ.
Tính đến 5 giờ chiều qua, tại xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên.
Lực lượng công an đã đưa gần 80 người già và trẻ nhỏ đến nơi an toàn.
nhiều nhà bị ngập sâu tới tận mái nhà

trực tiếp dùng xuồng máy tiếp cận di rời hàng trăm người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm

Tre, tỉnh Bến Tre về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng Trần Thanh Tuấn, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Vinh Huê.
xã Vang Quế Đông, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Và đối tượng Nguyễn Trí Nhân, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3.
Thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Bị công an huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,89 cm trên sau cánh mũi phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện